Chánh án Tòa án nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cũng đã có phần giải trình ý kiến đại biểu.
Trung quanh việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81 về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân.
Cụ thể là bổ nhiệm thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Theo quy định của luật, Hội đồng thẩm phán Tòa án tối cao là phải có đủ 2/3 thành viên thì mới hoạt động được.
Hàng tháng chúng tôi xét xử, nếu như mà vắng mà không đủ 2/3 thành viên thì chúng ta không hoạt động được.
Cho nên là đến 2020 theo như tờ trình mà 8 người nghỉ hưu thì có nghĩa là không bổ sung kịp, thì có nghĩa là hội đồng không làm việc được.
Cho nên rất cần thiết phải bổ sung trong khi nguồn thì đã hết.
Lý giải tại sao trong tờ trình lại đề nghị từ nay đến ngày 1 tháng 2 năm 2020.
Cho phép Chánh án Tòa án nhân dân tối cao trình Quốc hội phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Trong đó có từng nguồn thẩm phán cao cấp có đủ tiêu chuẩn, điều kiện luật định nhưng chưa đủ 5 năm làm thẩm phán cao cấp.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao cho biết.
Số bổ nhiệm trước 2017 phần lớn là tất cả là các đồng chí là được chuyển đổi từ thẩm phán cao cấp.
Cũ sang và các đồng chí chánh án các địa phương. Số này.
Khi đã là chánh án các tỉnh thì cũng báo cáo với Quốc hội là đã lớn tuổi rồi.
Cho nên cái nguồn bổ sung của chúng tôi là đã hết.
Chỉ có cái lứa được bổ sung một cách bài bản từ tháng 1.
Thì mới đủ các điều kiện tạo nguồn cho việc bổ nhiệm thẩm phán tối cao cũng như là lãnh đạo tòa án tối cao.
Dự kiến Quốc hội sẽ biểu quyết.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao vào chiều ngày 12 tháng 6 tới đây.